Tại Hà Nội, Đại sứ quán Bangladesh đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng của nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Bangladesh tại Việt Nam Samina Nath chia sẻ.
Năm 1971, chiến tranh giải phóng Bangladesh diễn ra tại Nam Á, dẫn đến việc thành lập nước Cộng hòa Bangladesh.
Kể từ đó đến nay, Bangladesh đã có sự phát triển nhanh chóng và đã đạt nhiều thành tựu về xã hội.
Trong đó có việc trao quyền cho phụ nữ, giảm tỷ lệ tử vong bà mẹ trẻ em và đạt nhiều mục tiêu thiên niên kỷ.
Chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 11 tháng 2 năm 1973, Việt Nam và Bangladesh luôn duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp.
Hai nước luôn sát cánh và ủng hộ lẫn nhau trong công cuộc xây dựng, bảo vệ độc lập chủ quyền và phát triển kinh tế ở mỗi nước.
Nhân sự kiện, Đại sứ quán Bangladesh tại Việt Nam cũng chính thức khánh thành góc Banga Bandhu.
Nhằm giới thiệu, chia sẻ các thông tin về người cha già dân tộc của Bangladesh, Bangabandhu.